Mưa lũ đã gây ra nhiều thiệt hại về người và tài sản tại tỉnh Hà Giang.
Thay mặt Thủ tướng Chính phủ, Phó Thủ tướng Trịnh Đình Dũng vừa ký công điện hỏa tốc số 995.
Chỉ đạo khẩn trương khắc phục hậu quả mưa lũ tại Hà Giang.
Thủ tướng Chính phủ gửi lời thăm hỏi chia buồn sâu sắc đến thân nhân các gia đình có người bị thiệt mạng.
Biểu dương và đánh giá cao sự chủ động của các cấp ủy Đảng, chính quyền, lực lượng vũ trang.
Các cơ quan đoàn thể và nhân dân địa phương trong ứng phó khắc phục với hậu quả mưa lũ.
Công điện cũng yêu cầu Ủy ban nhân dân tỉnh Hà Giang tổ chức thăm hỏi, động viên các gia đình bị thiệt hại.
Nhất là những hộ có người bị chết, hỗ trợ cứu chữa người bị thương, huy động lực lượng tại chỗ hỗ trợ.
Nhân dân khắc phục hậu quả mưa lũ, bố trí chỗ ở tạm cho các hộ bị mất nhà cửa, rà soát.
Chủ động di rời dân cư ra khỏi khu vực nguy hiểm, tổ chức hỗ trợ lương thực, không để người dân bị đói.
Các bộ Giao thông Vận tải, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn, Bộ Công Thương, Bộ Tài nguyên và Môi trường.
Khẩn trương khắc phục các thiệt hại do mưa lũ gây ra, đồng thời yêu cầu tiếp tục theo dõi chặt chẽ diễn biến mưa lũ.
Kịp thời chỉ đạo đôn đốc các địa phương chủ động triển khai các biện pháp ứng phó.